Năm 2019, tỉnh Tuyên Quang phấn đấu trồng mới 10.500 hecta rừng sản xuất, duy trì độ che phủ rừng đạt trên 64.
Đồng thời dự kiến khai thác hơn 9.600 hecta rừng trồng, đạt sản lượng hơn 850.
Mét khối gỗ. Hiện tỉnh Tuyên Quang đang chỉ đạo các địa phương thực hiện có hiệu quả chương trình hành động của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Thực hiện chỉ thị số 13 ngày 12 tháng 1 năm 2017 của Ban Bí thư Trung mương Đảng.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Quản lý chặt chẽ chất lượng cây giống và chuẩn bị các điều kiện bảo đảm trồng rừng sản xuất.
Và thực hiện có hiệu quả quản lý rừng bền vững. Cùng với đó, nhằm nâng cao năng suất, giá trị, thu nhập cho người trồng rừng.
Tỉnh Tuyên Quang đã quyết định hỗ trợ giống cây lâm nghiệp chất lượng cao.
Đặc biệt là giống cây keo lai được sản xuất bằng phương pháp nuôi cấy mô.
Và cây keo tai tượng được gieo ươm từ hạt giống nhập ngoại cho các hộ gia đình, cá nhân trồng rừng sản xuất trong giai đoạn 2018.
Tỉnh Tuyên Quang phấn đấu từ nay đến năm 2025, tốc độ tăng trưởng kinh tế ngành lâm nghiệp đạt trên 4% một năm.
Năng suất rừng trồng đạt trên 120 mét khối một hectare một chu kỳ.